Quý vị thân mến, ngày hôm nay thời tiết chủ đạo trên cả ba miền vẫn là nắng và nóng.
Còn Bắc Bộ thì dự báo sẽ vào mưa buổi sáng, nhiệt độ 34 độ C, giảm hơn những ngày trước, thế nhưng cảm giác vẫn rất oi nóng.
Trung Bộ và Nam Bộ hôm nay lại dự báo có mưa về chiều.
Quý vị khi tan ca hạn chế di chuyển khi cơn dông xuất hiện, cảnh báo ngập lụt cục bộ tại các tuyến phố trũng thấp ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng ạ, và những ngày hè oi bức thì nhiệt độ trong phòng có điều hòa và ngoài trời sẽ thường chênh lệch nhau khá lớn.
Vì vậy khi mà di chuyển giữa hai môi trường nhiệt độ khác nhau như vậy, chúng ta cũng cần phải mở cửa và để cơ thể của mình có thể thích nghi dần trong 1 đến 2 phút.
Không nên di chuyển đột ngột khiến cơ thể dễ bị sốc nhiệt, dẫn tới nhiều nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe.
Đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay. Bảng nhiệt độ chi tiết chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình.